Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Ngày ba tháng 3 năm 1959, 30 năm ngày biên phòng toàn dân, ngày ba tháng 3 năm một nghìn chín.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương quân công hạng nhất cho Bộ đội Biên phòng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng đã biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc.
Sự trưởng thành vượt bậc mà các thế hệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong suốt 60 năm qua.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Xây dựng, quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia.